Với chủ đề 20 năm khơi nguồn sức mạnh Việt Nam, chương trình Vinh Quang Việt Nam đã được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Dưới sự chỉ đạo của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, do báo Lao động là đơn vị tổ chức thực hiện.
Chương trình Vinh quang Việt Nam năm 2024 đã vinh danh 20 tập thể cá nhân đều là những điển hình xuất sắc tiêu biểu trong mọi lĩnh vực đời sống.
Có đóng góp quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội. Đồng thời, chương trình cũng nhìn lại chặng đường 20 năm kể từ lần đầu tiên tổ chức.
Qua đó khẳng định sự bền bỉ, liên tục tìm kiếm, nhân rộng những điển hình tiên tiến, góp phần quan trọng nuôi dưỡng, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Động viên công chức, viên chức, người lao động cả nước sáng tạo, cống hiến hết mình, xây dựng một Việt Nam phồn vinh, hạnh phúc.
Tính đến năm 2024, đã có 110 tập thể, 184 cá nhân được vinh danh qua 19 kỳ vinh quang Việt Nam, góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng, phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày hôm nay, tỉnh Kiên Giang đã long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng đài Bác Hồ tại thành phố Phú Quốc.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng và đông đảo nhân dân đến dự.
Công trình quảng trường trung tâm và tượng đài Bác Hồ được xây dựng tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc với quy mô hơn 7 hecta.
Khu vực này quy hoạch xây dựng khu trung tâm đô thị, thương mại dịch vụ, cảng biển hành khách quốc tế.
Khu hành chính tập trung mới của thành phố Phú Quốc, nơi sinh hoạt vui chơi giải trí của người dân trên đảo và cũng là nơi thu hút du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Tượng đài Bác Hồ tổng chiều cao 20,7 m, trong đó tượng Bác chất liệu hợp kim đồng cao 18 m, đế tượng chất liệu hợp kim đồng cao 0,3 m, bệ tượng chất liệu đá tự nhiên cao 2,4 m.
Tượng đài Bác Hồ đặt tay phải lên ngực trái với chủ đề Miền Nam yêu quý ở trong trái tim tôi và phù điêu với những địa danh tiêu biểu gắn với chủ quyền biển đảo.
Việt Nam, là công trình mang ý nghĩa chính trị, biểu tượng về văn hóa, khẳng định chủ quyền biển đảo của Việt Nam và thể hiện tấm lòng tôn kính của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Kiên Giang đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn, hôm nay đoàn đại biểu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Do Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Quảng Trị.
Đại tướng Phan Văn Giang và đoàn công tác cũng đã đến thăm, tặng quà ba gia đình anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trương Đức Hai, Nguyễn Thị Thanh và Nguyễn Chí Phi.
Đại tướng Phan Văn Giang cùng đoàn công tác đã thăm hỏi, động viên và tặng 100 suất quà cho các đối tượng chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại Quảng Trị.
Trao tiền hỗ trợ cho Tỉnh ủy Quảng Trị xây dựng 20 căn nhà tình nghĩa, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng biểu dương sự quan tâm, chăm lo của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và các tổ chức đoàn thể đối với các gia đình chính sách, chung tay chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn.